Ngày 29 tháng 5 năm 2019 đã trở thành một ngày đặc biệt với người dân hai nước Việt Nam và.
Indonesia khi đường bay thẳng đầu tiên giữa hai quốc gia chính thức được khai trương.
Ghi thêm một mốc hành trình quan trọng trong mối quan hệ hữu nghị và truyền thống tốt đẹp.
Thúc đẩy hợp tác toàn diện giữa hai nước. Mời quý vị đến với những ghi nhận của nhóm.
Phóng viên truyền hình nhân dân đang có mặt tại Bali, nước Cộng hòa Indonesia.
Sân bay quốc tế Ngurah Rai của Bali, Indonesia ngày 29 tháng 5 trở nên đặc biệt hơn khi đón chào.
Những du khách từ Việt Nam đến với Bali trên chuyến bay thẳng đầu tiên giữa hai quốc gia.
Thay vì phải di chuyển từ 6 đến 7 tiếng và phải tạm dừng tại một quốc gia thứ ba nào đó.
Thì nay chỉ cần gần 4 giờ đồng hồ, người dân Indonesia cũng như người dân Việt Nam và bạn.
Bè quốc tế có thể đến thăm đất nước của nhau dễ dàng hơn.
Theo thống kê.
Sơ bộ thì ngay trong ngày đầu tiên đưa đường bay thẳng vào hoạt động.
Trên 93% số chỗ đã kín hành khách. Điều đó cho thấy đường bay thẳng giữa thành phố.
Hồ Chí Minh của Việt Nam và Bali của Indonesia đi vào hoạt động đã giúp cho.
Giao lưu nhân dân giữa hai nước ngày càng phát triển mạnh mẽ hơn.
Việt Nam và Indonesia đã có những truyền thống về cả về chính trị, cả về thương mại.
Đối ngoại rất là tốt. Thành phố Hồ Chí Minh là một cái trung tâm văn hóa.
Du lịch, kinh tế của Việt Nam và Bali là một trung tâm du lịch rất là lớn.
Ngoại giao nhân dân kết nối giữa du lịch sẽ tạo sự hiểu biết và chúng tôi tin tưởng rằng với việc mà tăng.
Cường cái khách du lịch giao lưu giữa Việt Nam và Indonesia trong thời gian tới thì sẽ góp phần.
Cho việc tăng trưởng cái giao thương cũng như tăng trưởng kinh tế giữa hai bên.
Kể từ khi thiết lập quan hệ ngoại giao năm 1955 đến nay, mối quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam.
Và Indonesia đã có những bước phát triển vượt bậc, mang lại lợi ích cho cả hai bên. Trong những năm.
Qua, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Indonesia tiếp tục phát triển tốt đẹp và chặt chẽ hơn trên.
Mọi lĩnh vực từ kinh tế chính trị, quốc phòng an ninh đến giáo dục du lịch.
Hai quốc gia chúng ta đã có mối quan hệ truyền thống rất lâu đời từ xa xưa. Trong những năm gần đây.
Nền kinh tế của Việt Nam và Indonesia đều có sự phát triển nhanh chóng và tăng trưởng không.
Ngừng, không chỉ là sự phát triển của hợp tác kinh tế, Việt Nam và Indonesia cũng có sự hợp tác.
Rất tốt đẹp trong nhiều lĩnh vực như giao lưu nhân dân, văn hóa du lịch, nông nghiệp, công nghệ.
Thông tin và đây là thời điểm để chúng ta thúc đẩy sự hợp tác toàn diện lên một bước tiến mới.
Indonesia là quốc gia quần đảo lớn nhất thế giới, gồm hơn 17.500 hòn đảo lớn nhỏ.
Nằm giữa lục địa châu Á và châu Đại Dương, nối liền Ấn Độ Dương với Thái Bình Dương, hai quốc.
Gia đang tích cực tiến tới mục tiêu đưa giá trị thương mại song phương lên con số 10 tỷ đô la Mỹ vào.
Năm 2020 và với sự hợp tác chặt chẽ và phát triển toàn diện, Việt Nam Indonesia đang nỗ lực cùng.
Các nước thành viên xây dựng một cộng đồng ASEAN đoàn kết, tự cường và phát triển bao trùm, phát huy.
Vai trò trung tâm ở khu vực, chủ động tham gia vào quá trình định hình các sáng kiến hợp tác khu vực.